Tối qua ngày 10 tháng 10, tại đền thờ các anh hùng liệt sĩ và di tích lịch sử tỉnh Hà Nam.
Báo Nhân dân phối hợp với tỉnh Hà Nam đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 115 năm.
Ngày sinh đồng chí Lương Khánh Thiện, người lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng.
Và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân do nhà nước truy tặng.
Đối với 9 nữ liệt sĩ dân quân pháo phòng không Lam Hạ.
Dự chương trình có các đồng chí nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo báo Nhân dân, lãnh đạo tỉnh Hà Nam.
Lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương, lãnh đạo các tỉnh thành phố.
Các đồng chí lão thành cách mạng, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các gia đình liệt sĩ và nhân dân tỉnh Hà Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Cuộc đời cách mạng của đồng chí Lương Khánh Thiện là một trang sử vẻ vang.
Một tấm gương của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Chất cao đẹp của người cộng sản yêu nước.
Kỷ niệm 115 năm ngày sinh đồng chí Lương Khánh Thiện là dịp để chúng ta ôn lại cuộc đời.
Sự nghiệp và những cống hiến to lớn của đồng chí đối với cách mạng Việt Nam nói chung.
Với quê hương Hà Nam nói riêng, đồng thời cũng là dịp để mỗi chúng ta tự soi dọi lại mình.
Xem đã làm được những gì để xứng đáng với sự hy sinh của các thế hệ cha anh.
Nhắc nhở chúng ta phải không ngừng học tập, trau dồi đạo đức, phẩm chất.
Giữ vững bản lĩnh của người cán bộ, đảng viên.
Nhất là trong tình hình hiện nay.
Tại lễ kỷ niệm, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, nhà nước truy tặng cho 9 nữ dân quân pháo phòng không Lam Hạ.
Cho thân nhân các liệt sĩ.